Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng Liên bang Thượng viện Quốc hội Liên bang Liên bang Nga.
Do bà Matvienko, Chủ tịch Hội đồng Liên bang dẫn đầu thăm chính thức Việt Nam từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 2 năm 2000.
Sáng nay ngày 21 tháng 2, lễ đón chính thức đoàn đã diễn ra tại nhà Quốc hội.
Trước lễ đón chính thức Chủ tịch Hội đồng Liên bang Valentina Ivanova Matvienko và đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng Liên bang Thượng viện, Quốc hội Liên bang.
Liên bang Nga đã đến đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, đặt vòng hoa viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đúng 10 giờ, tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chủ trì lễ đón Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina Ivanovna Matvienko.
Và đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng Liên bang Nga.
Cùng dự lễ đón còn có chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội Nguyễn Văn Giàu, chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc, Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga Nguyễn Thanh Sơn.
Về phía đoàn cấp cao Hội đồng Liên bang Nga có Phó Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Umakhanov, Đại sứ Liên bang Nga tại Việt Nam Konstantin Vasilievich Vnukov.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Ngày nay, quan hệ Nga Việt đã vươn lên một tầm cao mới của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện và đang phát triển thành công.
Thực tế trong toàn bộ các lĩnh vực, bao gồm hợp tác kinh tế thương mại và khoa học kỹ thuật, giáo dục và đào tạo nhân lực, các trao đổi nhân văn và văn hóa.
Hiện kim ngạch thương mại song phương giữa Việt Nam và Liên bang Nga đạt 3 tỷ đô la Mỹ.
Hai bên nhất trí sẽ phối hợp chặt chẽ triển khai hiệu quả Hiệp định Thương mại Tự do FTA giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á-Âu với mục tiêu nâng kim ngạch thương mại song phương lên 10 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.